Phát biểu chỉ đạo sáng nay tại Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Nghệ An lần thứ 19.
Nhiệm kỳ 2020-2025, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ đã nêu một số giải pháp góp phần thúc đẩy phát triển.
Kinh tế xã hội của tỉnh Nghệ An, xác định đến năm 2025, Nghệ An trở thành tỉnh khá trong khu vực.
Phía Bắc, năm 2030 trở thành tỉnh khá của cả nước. Nghệ An cần tạo cho được một kỳ tích sông Lam.
Mà cả nước đang mong đợi. Đây là trách nhiệm và sứ mệnh cao cả của Đảng bộ tỉnh các nhiệm kỳ tới.
Cùng dự đại hội có các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ tỉnh Nghệ An đạt được trong 5 năm qua.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng nhấn mạnh Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Nghệ An lần thứ 19 cần thẳng thắn chỉ ra những hạn chế.
Đặc biệt chưa được thực hiện trong mong mỏi của Bác đã gửi gắm cho Đảng bộ và nhân dân đưa tỉnh Nghệ An trở thành một trong những tỉnh khá của miền Bắc.
Vì vậy, đại hội lần này phải đặt tinh thần quyết tâm cao nhất, thực hiện cho được điều mong mỏi của Bác trong thời gian ngắn nhất. Là có khát vọng phát triển là có tất cả, có khát vọng sẽ thành công. Nghệ An đã xác định khát vọng vươn lên, phát triển nhanh và bền vững, xác định đến.
Trở thành tỉnh khá trong khu vực miền Bắc, ở phía Bắc, năm 2030 trở thành tỉnh khá của cả nước. Nghệ An phải làm cho được, biến khát vọng trở thành hiện thực sớm hơn kế hoạch để tiếp tục chinh phục những tầm cao mới, khát vọng mới.
Nghệ An cần tạo cho được một kỳ tích sông Lam mà cả nước đang mong đợi.
Đây là trách nhiệm và sứ mệnh cao cả của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Nghệ An trong nhiệm kỳ tới.
Thủ tướng cũng yêu cầu Nghệ An phát huy thế mạnh vùng đất hiếu học để tiến nhanh, tiến mạnh vào cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tập trung xây dựng quy hoạch tỉnh thời kỳ 2021 2030, tầm nhìn hai nghìn ba mươi.
Một cách căn cơ, bài bản, có mũi đột phá chiến lược đưa Nghệ An phát triển trong thời gian tới. Phát huy tối đa thế mạnh của kinh tế biển, dựa vào biển, bám biển, làm giàu từ biển, phát triển đô thị du lịch, dịch vụ biển, nuôi trồng thâm canh thủy sản gần bờ, tăng cường khai thác đánh bắt xa bờ, các dịch vụ hậu cần, hạ tầng nghề cá, cảng biển, logistics, khai thác tối đa lợi thế về phát triển du lịch, đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh, kéo theo thương mại, dịch vụ phát triển.
Thủ tướng cũng đề nghị Nghệ An cần tăng cường các giải pháp bảo đảm quốc phòng an ninh.
Giữ vững ổn định chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời tăng cường công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị vững mạnh.
Tạo chuyển biến mới về phương thức và năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ.